Thưa quý vị và các bạn, như quý vị và các bạn có thể thấy trên tay tôi đây là một bao thuốc lá mà bất cứ khi nào cần tìm mua.
Chúng ta có thể dễ dàng biết được là có thể mua ở đâu và với giá thành khoảng bao nhiêu.
Thế nhưng có một điều mà ít ai trong số chúng ta có thể biết được là những số liệu mà tôi nhắc đến ngay sau đây.
Chính là số lượng hóa chất có trong một điếu thuốc lá và 50 trong số này thì đã được xác định là chất gây ung thư.
Ngoài căn bệnh ung thư phổi mà chúng ta đều đã biết thì căn bệnh ung thư khoang miệng cũng là một căn bệnh dễ mắc phải bởi thói quen hút thuốc lá.
Thế nhưng biểu hiện của căn bệnh này thì lại thường mờ nhạt, không rõ ràng và dễ bị nhầm lẫn.
Vậy thì mối liên quan giữa khói thuốc lá và căn bệnh ung thư khoang miệng là gì?
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu trong chương trình ngày hôm nay.
Người đàn ông này năm nay 57 tuổi, nhưng đã có thời gian hút thuốc lá tới hơn 40 năm.
Trung bình một ngày, ông hút hết 1 đến 2 bao thuốc lá.
Chưa kể thuốc lào.
Vài tháng trở lại đây, miệng ông xuất hiện nhiều vết viêm loét.
Ông đã tự mua thuốc điều trị viêm nhiệt miệng nhưng không khỏi.
Vết loét ngày một rộng hơn.
Gia đình sốt ruột bắt ông tới viện để kiểm tra.
Mới đầu bị nó tí.
Mình nghĩ là viêm lợi nhưng mà.
Không phải, xong nó cứ sùi lên, sùi lên, sùi lên, nó sùi to lên.
Đã ăn uống thì không ăn được.
Thì thỉnh thoảng ăn cháo.
Xong phát hiện ra thì.
Lên đây thì ăn uống nó khó.
Ăn uống khó khăn hơn là kiểu bình thường.
Đấy là cũng khổ lắm.
Chấp nhận cứ đi để làm cho bác sĩ theo dõi.
Mà làm cho nó chuẩn.
Mình cho nó ấy thôi.
Trong miệng này thì ăn uống, ai cũng ăn uống vất vả.
Cổ đau, lắm lúc ngồi nói chuyện nhiều.
Thật sự là nó bị lưỡi nó cứ đá vào trong cái chỗ này nó cũng chảy máu.
Sau khi được các bác sĩ khám và làm các xét nghiệm lâm sàng.
Ông Thanh được kết luận là mắc ung thư biểu mô xương hàm đã xâm lấn tới phần xương.
Bên cạnh những thói quen sinh hoạt thiếu điều độ của ông.
Như ăn uống không đúng bữa, lạm dụng rượu bia.
Thì việc ông sử dụng thuốc lá kéo dài từ khi còn rất trẻ.
Với số lượng nhiều là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến căn bệnh ung thư này.
Tương tự như trường hợp của ông Thanh.
Bệnh nhân Lê Văn Tám mới đây cũng đã phải trải qua ca phẫu thuật do ung thư khoang miệng.
Các bác sĩ đã phẫu thuật cắt đi một phần góc má.
Và nối vi phẫu bằng phương pháp lấy thịt đùi.
Đắp vào khoang miệng để vá vào vùng tổn thương.
Điều đáng buồn chính là trước đó.
Ông lầm tưởng mình bị nhiệt miệng nên không điều trị.
Gần đây khi tình trạng kéo dài, uống thuốc không khỏi.
Ông mới tới bệnh viện để khám.
Như một khối rắn, nó sưng lên ngầm ngầm.
Sau này phát ra thì nó đẩy ra ngoài.
Quá trình uống thuốc bắt đầu nó mới đẩy.
Đấy, nó đẩy như một cái cục thịt rất rắn lên.
Sâu vào cảm thấy rắn.
Nó rát, nóng rát.
Nhưng nói chung là vẫn ăn uống bình thường.
Chứ nó không có biểu hiện là mình đau đớn.
Ung thư khoang miệng bao gồm.
Ung thư lưỡi, ung thư sản miệng, ung thư niêm mạc má.
Ung thư khẩu cái mềm, ung thư khẩu cái cứng.
Ung thư khoang miệng chiếm khoảng từ 10 đến 12%.
Trong tổng số các loại ung thư.
Theo một số tác giả thì tỷ lệ các ung thư hay gặp nhất.
Trong ung thư khoang miệng là ung thư lưỡi.
Tiếp đến là sàn miệng.
16%. Nguyên nhân hàng đầu gây ung thư khoang miệng.
Đã được chứng minh.
Thứ nhất là hàng đầu đấy là thuốc lá và rượu.
Thì hai.
mỗi tác nhân gây nguy cơ ông thư tăng đến gấp ba lần
và hai cái hiệp đồng với nhau
Tăng lên gấp 3 lần và hai cái mà hiệp đồng với nhau thì nguy cơ gây ung thư tăng lên gấp 15 lần.
Khi có nghi ngờ là ung thư.
Thì cần phải khám lâm sàng kỹ lưỡng.
Làm xét nghiệm tế bào.
Và khám ở những nơi có bác sĩ chuyên khoa.
Đặc biệt ở những cơ sở có kinh nghiệm.
Để phát hiện sớm.
Tránh bỏ qua những biểu hiện bất thường.
Để lại hậu quả đáng tiếc sau này.
Ung thư khoang miệng có thể chữa.
Điều trị khỏi khi được phát hiện sớm.
Nếu phát hiện muộn thì tình trạng bệnh sẽ rất xấu.
Do ung thư có thể di căn sớm.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước mọi tổn thương.
Có tính chất mạng tính, kéo dài.
Mọi vết loét mới xuất hiện.
Nhất là người trên 40 tuổi mà không có nguyên nhân rõ rệt.
Đặc biệt, việc hạn chế chất kích thích.
Và nói không với thuốc lá.
Sẽ giúp chúng ta hạn chế được tối đa.
Nguy cơ mắc ung thư nói chung.
Và ung thư miệng nói riêng.